Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn trực tuyến hợp tác thương mại và công nghiệp với đối tác Liên minh châu Âu.
Qua sự kiện này, chuyên gia và khách mời trao đổi thông tin, quan điểm dưới nhiều góc nhìn xác thực.
Tình hình và triển vọng hợp tác kinh tế, thương mại Việt Nam EU khi hiệp định EVFTA thực thi.
Cập nhật biến động thị trường, quy định, chính sách, tập quán thương mại để đưa ra dự báo, khuyến nghị cụ thể.
Doanh nghiệp trực tiếp tương tác với 14 điểm cầu các thương vụ Việt Nam tại châu Âu.
Và giải đáp thông tin thị trường, cách tiếp cận và kết nối đối tác tại địa bàn khu vực.
Nhiều chuyên gia bày tỏ lạc quan triển vọng phát triển quan hệ thương mại đầu tư Việt Nam EU.
Sau khi EVFTA có hiệu lực, đồng thời chỉ ra khó khăn doanh nghiệp phải đối mặt.
Để tận dụng ưu đãi của hiệp định, xúc tiến xuất khẩu, tăng sức cạnh tranh, mở rộng thị phần.